Theo đề án điều chỉnh quy hoạch phát triển ngành da giày Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Thì xuất khẩu da giày đến năm 2020 đạt kim ngạch từ 24 đến 26 tỷ đô la Mỹ.
Theo mục tiêu tổng quát của đề án, đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2035, ngành da giày sẽ phát triển với tốc độ cao.
Giữ vững vị trí ngành công nghiệp xuất khẩu chủ lực quan trọng của nền kinh tế.
Cụ thể, về tốc độ tăng trưởng, giá trị sản xuất công nghiệp ngành da giày giai đoạn 2016-2020 đạt gần 12% một năm.
Giai đoạn 2026 2035 đạt khoảng 6 một năm.
Nâng dần tỷ lệ nội địa hóa các loại sản phẩm, phấn đấu năm 2020 tỷ lệ nội địa hóa đạt 45%.
Năm 2025 đạt 47% và năm 2025 đạt 55%.
Theo các chuyên gia, đến năm 2020, kim ngạch xuất khẩu từ da giày sẽ đạt con số từ 24 đến 26 tỷ đô la Mỹ.
Ngành da giày tiếp tục duy trì vị trí là một ngành công nghiệp xuất khẩu mũi nhọn, vươn lên giữ vị trí thứ hai về sản lượng cũng như kim ngạch xuất khẩu.